Đây là cơ sở pháp lý để sắp xếp thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách đã kết thúc nhiệm vụ thành một lực lượng quần chúng tự nguyện, tự quản tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở thôn, tổ dân phố cấp xã.
Đồng thời, phân định và giới hạn cụ thể chức năng nhiệm vụ của lực lượng này, tránh lạm dụng tùy tiện, góp phần bảo vệ quyền con người và quyền công dân.
Thủ tướng giao Bộ Công an, cơ quan soạn thảo dự luật, đánh giá tác động đầy đủ đối với các quy định về tổ chức, số lượng, cơ cấu và kinh phí bảo đảm cho hoạt động của lực lượng này, cũng như quy định rõ về cơ chế phối hợp với dân quân tự vệ hay bảo vệ doanh nghiệp và sự chỉ huy của công an xã phường thị trấn để báo cáo Thủ tướng trước khi Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Cho ý kiến vào.

Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc điều chỉnh lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ bằng một đạo luật riêng là hết sức cần thiết, vì tính mạng của người dân là trên hết.
Việc gì có lợi cho dân thì phải làm, chứ không phải là quyền hành của một bộ ngành nào.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng giao Bộ Công an ngay trong tuần này hoàn thiện dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ để các cơ quan của Quốc hội sớm thẩm định, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Thủ tướng cũng đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét quyết định đưa dự án luật này vào chương trình xây dựng pháp luật của Quốc hội của năm nay.
Sau 3 ngày làm việc với tinh thần tích cực, trách nhiệm, hoàn thành các nội dung chương trình đề ra, vào chiều nay dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 47.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, sau 3 ngày làm việc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành nội dung đề ra.
Trong bối cảnh phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức phiên họp với sự giãn cách nhất định, chấp hành đúng quy định phòng chống dịch bệnh.
Các nội dung trao đổi không kém phần sôi nổi, thể hiện trách nhiệm rất cao.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị sau phiên họp này, các cơ quan của Quốc hội phối hợp với các cơ quan của Chính phủ, các cơ quan hữu quan tiếp tục hoàn thiện nội dung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến.
Nội dung nào đủ điều kiện thì chuẩn bị trình Quốc hội, nội dung nào chưa hoàn thiện thì cố gắng thúc đẩy, không để dịch bệnh làm ảnh hưởng tới tiến độ công việc.
Trước đó, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề lớn tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Việc cần thể chế hóa chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an trong luật bảo vệ môi trường là đề nghị của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khi cho ý kiến vào dự thảo luật.
Tại phiên thảo luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết trong dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi, cơ quan soạn thảo đã tiếp thu nhiều ý kiến đề nghị của Bộ Công an.
Tuy nhiên, để đảm bảo đầy đủ cơ sở pháp lý đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện hành và phù hợp với thực tiễn.
Thì Bộ Công an đã đề nghị chỉnh lý các điều khoản trong dự thảo luật có liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, kiểm tra, xử lý vi phạm pháp luật về môi trường.
Về khoản 13 điều 175 quy định về trách nhiệm quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường của Bộ Công an.
Đề nghị chỉnh lý thành Bộ trưởng Bộ Công an có trách nhiệm chỉ đạo tổ chức thực hiện pháp luật về bảo vệ môi trường.
Trong hoạt động của lực lượng Công an Nhân dân, chỉ đạo tổ chức hoạt động phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Có liên quan đến tội phạm về môi trường, đảm bảo an ninh môi trường, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong lĩnh vực môi trường, huy động lực lượng tham gia ứng phó, khắc phục sự cố môi trường theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị chỉnh lý điểm B khoản 3 điều 167 quy định về trách nhiệm quyền hạn.
Của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường.
Hai bộ đã thống nhất đề nghị chỉnh lý lại thành lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường tiến hành kiểm tra.
Khi có dấu hiệu hoạt động phạm tội hoặc vi phạm pháp luật có liên quan đến tội phạm về môi trường.
Khi có tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố hoặc có tin báo phản ánh về vi phạm pháp luật liên quan đến tội phạm về môi trường.
Phối hợp kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường trong các trường hợp khác đối với tổ chức cá nhân.
Theo kế hoạch được Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường hoặc Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phê duyệt đúng chức năng nhiệm vụ được giao.
Hàng năm gửi báo cáo kết quả kiểm tra xử lý vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường đến cơ quan quản lý nhà nước.
Về bảo vệ môi trường cung cấp để tổng hợp và theo dõi.
Trong thời gian vừa qua thì có sự tham gia của cảnh sát môi trường là hết sức hiệu quả.
Nên cái việc này thì chúng tôi đã có trao đổi thống nhất và sẽ được xem xét quy định thật cụ thể để xác định rõ cái mối quan hệ trách nhiệm.
Cũng như để các đồng chí cảnh sát môi trường thực hiện được các cái nhiệm vụ của mình.
Thì việc này là như Ủy ban Khoa học Công nghệ nói là cái vấn đề này sẽ được tiếp thu rất chi tiết.
Có nghĩa là sẽ ngồi với các bộ ngành để tính toán để làm sao cái cơ chế phối hợp hiệu quả hơn.
Và đặc biệt là nó phải tuân thủ theo cái luật về tổ chức chính phủ và chính quyền địa phương.
Vấn đề này thì chúng tôi cũng đang đặt ra là về nguyên tắc sẽ là tiếp thu để nâng cao cái hiệu lực hiệu quả và tập hợp.
Chứ không để làm phân tán một bộ ngành.
Cũng tại phiên thảo luận, một trong những nội dung nhận được nhiều ý kiến thảo luận là về quản lý chất thải rắn sinh hoạt.
Có ý kiến cho rằng các quy định về phân loại, tính chi phí thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Theo khối lượng, chủng loại nhằm khuyến khích phân loại chất thải rắn sinh hoạt phát sinh từ hộ gia đình, cá nhân.
Bảo đảm công bằng trong việc chi trả phí thu gom, vận chuyển, xử lý theo hướng phát sinh nhiều thì trả tiền nhiều.
Không cao bằng, bình quân theo đầu người như hiện nay.
chủ trì buổi làm việc
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Và các quy định hướng dẫn của Trung ương về đại hội được Đảng ủy Công an Trung ương và cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, kịp thời với đặc điểm chức năng nhiệm vụ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lực lượng công an nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương xác định tiếp tục làm tốt công tác nhân sự đại hội trong Công an Nhân dân.
Theo đúng quy trình, quy định, đồng thời phối hợp chặt chẽ với Ban Tổ chức Trung ương và các ban ngành liên quan.
Làm tốt vai trò trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong tình hình hiện nay.
Làm tốt công tác tư tưởng, tuyên truyền, quán triệt về đại hội, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, tích cực chuẩn bị nội dung và các điều kiện.
Bảo đảm để tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, đặc điểm của Đảng bộ Công an Trung ương là đảng bộ lớn.
Có vai trò vị trí rất quan trọng và đạt nhiều thành tích trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong 5 năm qua.
Việc tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp trong Đảng bộ sẽ góp phần tích cực và thành công chung của đại hội các cấp trong toàn Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã bám sát chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, tình hình thực tiễn, đặc thù nhiệm vụ của Đảng bộ và lực lượng công an.
Để tổ chức triển khai chuẩn bị, tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp, phối hợp với các cơ quan liên quan thẩm định tiêu chuẩn chính trị nhân sự.
Tham gia cấp ủy nhiệm kỳ 2020-2025, đồng thời làm tốt việc bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ đại hội Đảng bộ các cấp, góp phần thẩm định nhân sự đại hội các cấp.
Để chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, bảo đảm đúng tiến độ, nâng cao chất lượng trong tình hình hiện nay.
Đảng ủy Công an Trung ương cần khắc phục hiệu quả những mặt còn hạn chế bất cập. Cơ cấu tiêu chuẩn nhân sự phải đúng quy định và bảo đảm sự chuyển tiếp vững vàng giữa các thế hệ.
Đồng chí nêu rõ, đại hội các cấp lần này phải tiếp tục đặt trọng tâm vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, kiên quyết chống suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ, nâng cao hơn nữa tính chiến đấu, tính tiền phong gương mẫu trong đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo của Đảng đối với các tổ chức Đảng trong Đảng bộ, nhất là phương thức nêu gương.
Chủ động xây dựng các phương án phù hợp để bảo đảm hoàn thành việc tổ chức đại hội đúng quy định, đúng điều lệ Đảng trong điều kiện dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã phối hợp tổ chức lễ công bố và bàn giao cuốn sách.
Công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Phạm Chí Thành.
Quyền Giám đốc, Tổng biên tập, Chủ tịch Hội đồng biên tập xuất bản, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đồng chủ trì buổi lễ công bố.
Cuốn sách Công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân được thực hiện theo kế hoạch 174 ngày 7 tháng 2 năm 2020 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhằm cung cấp hệ thống lý luận cơ bản, đánh giá thực trạng, dự báo và đề xuất những giải pháp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả.
Công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong lực lượng công an nhân dân, đồng thời là tài liệu phục vụ nghiên cứu khoa học, giảng dạy, học tập.
Cuốn sách được xây dựng với ba nội dung chính là những vấn đề cơ bản về công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thực trạng công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân giai đoạn 2010-2020, đổi mới nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả.
Công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, cuốn sách là một ấn phẩm quan trọng, được biên tập công phu, đánh giá đúng, trúng thực trạng công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Đặc biệt, cuốn sách vinh dự được đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng viết lời tựa.
Điều này thể hiện sự quan tâm to lớn của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng công an nhân dân, trong đó có công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong công an nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận đánh giá cao tinh thần trách nhiệm làm việc của nhóm nghiên cứu biên soạn sách và nhà xuất bản sách chính trị quốc gia Sự thật.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị ngay sau lễ công bố, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với các đơn vị tổ chức phát hành sách tới từng chi bộ Đảng trong Công an Nhân dân để tổ chức nghiên cứu và học tập, qua đó góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã đến thăm hỏi động viên gia đình đồng chí Lê Thanh Hải, Phó trưởng Công an xã Thạnh Hội.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Đồng chí Hải hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ chống cát tặc.
Tại lễ tang đồng chí Lê Thanh Hải, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Lê Tấn Tới cùng Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã thắp hương tri ân nghĩa tình đồng đội, ân cần thăm hỏi, động viên, sẻ chia với những đau thương mất mát của thân nhân gia đình đồng chí Hải.
tại lễ tăng đồng chí lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung ương thứ trưởng lê thanh hải thay mặt đảng ủy công an trung
Tội phạm có nguy hiểm đến đâu, chúng tôi có hy sinh xương máu thì cũng là quyết lòng để mà chiến đấu để bảo vệ cái đúng, chống lại cái ác.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 10 tháng 8, tổ tuần tra do Đại úy Lê Thanh Hải, sinh năm 1985, Phó trưởng Công an xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đang tiến hành tuần tra trên sông thì phát hiện nhóm đối tượng đang bơm hút cát trái phép.
Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, nhóm đối tượng đã tự nhấn chìm ghe bơm hút cát, tẩu thoát, làm ghe của tổ tuần tra bị dòng nước xoáy đánh chìm, khiến đại úy Lê Thanh Hải hy sinh.
Trước sự hy sinh cao đẹp của Đại úy Lê Thanh Hải, Bộ Công an quyết định thăng cấp bậc hàm vượt cấp lên thiếu tá cho đồng chí Lê Thanh Hải.
Đồng thời cử hành lễ tang theo quy định của ngành công an.